Mặc dù nước trên các sông Hương, sông Bồ, sông Âu Lâu đã hạ, nhưng mà tại các vùng trũng của các huyện như là Phong Điền, Quảng Điền, Phú Vang và thị xã Hương Trà, Hương Thủy của tỉnh Thừa Thiên Huế, nước lũ vẫn chưa thoát ra khỏi nhà.
Tại một số vùng thì người dân đã bị cắt điện gần nửa tháng.
Tại các thôn Ma Nê, Tân Bình của hai xã Phong Trương và Phong Bình của huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế, đến hôm nay thì người dân vẫn phải di chuyển bằng thuyền.
Tại một số vùng của Phong Hòa, huyện Phong Điền, Quảng An, Quảng Thọ, Quảng Thành của Quảng Điền, Hương Phong của Hương Trà, Thủy Thanh của Hương Thủy, nước lụt vẫn còn ngập đường xóm và đường liên xã.
Từ đầu mùa lụt thì chính quyền địa phương đã tổ chức di rời người dân đến nơi cao giáo, nên cơ bản là người dân vùng lũ vẫn đảm bảo được điều kiện tối thiểu để sinh hoạt, không bị đói rét, không phải sống trong cảnh màn trời chiếu đất.
Tuy nhiên, lũ lụt kéo dài đã ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống của nhiều người dân.
Tại các thôn vùng ngập úng thì đã 13 ngày người dân không có điện lưới để có thể sinh hoạt, nước sạch cũng rất khó khăn, thực phẩm dự trữ thì cũng đã hết, bà con vẫn đang sử dụng mì gói và gạo của các đoàn cứu trợ.